Trong đó nhà nước hỗ trợ gần 2,5 tỷ đồng, ngân sách huyện Sơn Dương hỗ trợ hơn 1,8 tỷ đồng, công ty cổ phần lâm sản và khoáng sản Tuyên Quang đóng góp hơn 6,3 tỷ đồng.
Nhà máy giấy và bột giấy An Hòa đóng góp 1,2 tỷ đồng.

Cũng như góp phần đảm bảo an ninh chính trị tại địa phương.